Nhân kỷ niệm 69 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tối ngày 21 tháng 7 tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Ban Chỉ đạo Quốc gia về tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ đã tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật.
Tổ quốc mãi mãi ghi công, để bày tỏ lòng tri ân đối với các anh hùng liệt sĩ đã cống hiến và hy sinh cho sự nghiệp cách mạng của Tổ quốc.
Tới dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thượng tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, Trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia 12.
Cùng đại diện các lãnh đạo các ban, bộ, ngành trung ương, các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Chương trình nghệ thuật Tổ quốc mãi mãi ghi công gồm nhiều ca khúc, hoạt cảnh và những phóng sự hình ảnh.
Nhằm ca ngợi những người con ưu tú của dân tộc Việt Nam vì độc lập, tự do, thống nhất của Tổ quốc.
Đã hiến dâng tuổi thanh xuân, cuộc sống của mình cho đất nước, đã ngã xuống trên các chiến trường.
Vượt lên những mất mát hy sinh to lớn đó, các thương binh, bệnh binh, thân nhân các anh hùng liệt sĩ.
Đã luôn nêu cao truyền thống cách mạng, không ngừng nỗ lực phấn đấu vươn lên trong học tập.
Lao động sản xuất, ổn định cuộc sống, tiếp tục đóng góp cho cộng đồng và toàn xã hội.